Nhân kỷ niệm 65 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Indonesia, hôm nay tại Hà Nội.
Học viện Ngoại giao phối hợp với Đại sứ quán Indonesia tại Việt Nam tổ chức hội thảo.
Nhìn lại 65 năm quan hệ Việt Nam Indonesia và chặng đường phía trước.
Hội thảo quy tụ các nhà hoạch định và triển khai chính sách đối ngoại, các chuyên gia học giả của hai nước.
Nhằm đánh giá thực chất quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Indonesia trong 65 năm qua.
Những vấn đề đặt ra trong bối cảnh mới.
Từ đó đề xuất những khuyến nghị chính sách tăng cường quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước trong thời gian tới.
Được tổ chức theo hình thức kết hợp trực tuyến và trực tiếp.
Hội thảo không chỉ là diễn đàn hồi tưởng những thành quả của 65 năm quan hệ Việt Nam Indonesia.
Mà còn khẳng định quyết tâm làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước trong những năm tới.